Thưa quý vị, chỉ còn mấy ngày nữa là đến dịp nghỉ Tết Nguyên đán 2024.
Hiện các công ty vận tải đường sắt, các hãng xe đường dài đều mở bán vé tàu vé xe từ sớm.
Để hành khách có sự lựa chọn phù hợp.
Tuy nhiên, lợi dụng nhu cầu mua vé tăng cao của người dân mà thời gian gần đây.
Các đối tượng xấu đã thực hiện hành vi lừa đảo hòng chiếm đoạt tài sản.
Người dân cần phải nâng cao cảnh giác để tránh mắc lửa.
Do bận rộn, không có thời gian tìm hiểu nên thấy trên mạng có người đăng tin bán vé tàu giá rẻ.
Là chị Quỳnh Anh, quận Đống Đa, Hà Nội, nhanh chóng liên hệ hỏi mua để về quê dịp nghỉ Tết Nguyên đán.
Nhưng chị không ngờ đây lại là một chiêu trò lừa đảo.
tình trạng khăn hiếm vé tàu xe là tình trạng chung và năm nào cũng lập lại
Khi mà ra đến bến tàu ấy thì là check vé thì người ta bảo vé này đã có người dùng rồi. Và liên lạc với cái bạn bán thì bạn đấy không liên lạc được nữa, chắc là chặn số rồi. Đã thành quy luật, cứ vào dịp Tết Nguyên.
Đán, tình trạng khan hiếm vé tàu xe là tình trạng chung và năm nào cũng lặp lại. Chính vì vậy, đã không ít kẻ xấu.
Đã rụ ra nhiều cái bẫy để lừa tiền những hành khách có nhu cầu mua vé.
Một trong những thủ đoạn phổ biến của các đối tượng là làm giả vé tàu xe.
Rồi vào các diễn đàn, hội nhóm trên mạng internet để giao bán.
Thậm chí, chúng còn giả làm nhân viên đại lý, nhận tiền mua vé của khách, rồi sau đó cắt liên lạc.